Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ họp phiên thường kỳ tháng 8 năm 2000.
Phiên họp tập trung vào thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, nhất là các biện pháp để về đích.
Khi chỉ còn 1/3 chặng đường của năm bứt phá 2015.
Mở đầu phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các thành viên chính phủ nhắn tin ủng hộ người nghèo.
Thủ tướng cho biết, Ngày vì người nghèo được tổ chức hàng năm vào ngày 17 tháng 10.
Mang lại kết quả tốt cho người nghèo khi trong quá trình phát triển đất nước còn một bộ phận người dân gặp khó khăn mà toàn xã hội cần phải quan tâm.
Quan tâm xóa đói giảm nghèo là một định hướng chính sách quan trọng, nhất là vùng sâu, vùng xa, vùng thiên tai.
Tin nhắn ủng hộ, đóng góp vì người nghèo đã được thực hiện theo cú pháp VNN hoặc VNN hoặc VNN cách.

Tiền từ tin nhắn sẽ được đưa vào chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo.
Tại phiên họp, Thủ tướng cho biết trong bối cảnh thế giới có những diễn biến mới.
Căng thẳng thương mại Mỹ Trung Quốc tiếp tục làm gia tăng khó khăn, thách thức đối với kinh tế toàn cầu.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng năm 2019 của nước ta vẫn giữ được đà tích cực.
Chỉ số giá tiêu dùng bình quân CPI tháng 8 tăng nhẹ 0,28%, tính chung cả 8 tháng.
CPI bình quân tăng 2,57%, tiếp tục là mức tăng bình quân 8 tháng thấp nhất trong 3 năm gần đây.
tại phiên họp thủ tướng cho biết trong bối cảnh thế giới có những diễn biến mới
Rất cương quyết, các lực lượng chức năng đã làm hết sức mình với sự lãnh đạo của Đảng và Chính phủ. Đối ngoại và uy tín của Việt Nam đã được khẳng định và ngày càng nâng lên.
Thủ tướng cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế và phân tích những bất cập trong chỉ đạo điều hành.
Của chính phủ các cấp các ngành như giải ngân vốn đầu tư công, tình hình sạt lở ven sông.
Ven biển, sạt lở núi và đặc biệt là sạt lở đồng bằng sông Cửu Long làm cho nhân dân gặp khó khăn.
Tình trạng tai nạn giao thông, thị trường còn nhiều vấn đề bất cập.
Thủ tướng đề nghị.
Tại cuộc họp cần phải phân tích thêm nhằm khắc phục để phấn đấu trong 4 tháng còn lại của năm.